Đoàn công tác của Bộ Y tế do Bộ trưởng Nguyễn Thị Kim Tiến làm trưởng đoàn đã làm việc với tỉnh Hòa Bình.
Và chỉ đạo làm rõ nguyên nhân sự cố y khoa khiến 7 người tử vong khi chạy thận nhân tạo.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình vào ngày 29 tháng 5 vừa qua.
Tại buổi làm việc với lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh, Sở Y tế tỉnh và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Bộ trưởng Nguyễn Thị Kim Tiến đã chỉ đạo Sở Y tế thành lập hội đồng chuyên môn.
Mời các chuyên gia đầu ngành để sớm tìm ra nguyên nhân, để ổn định tình hình.
Và sớm thiết lập lại hoạt động của khoa thận nhân tạo của bệnh viện.
Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình đã nhận trách nhiệm trước Bộ trưởng về sự cố trên.
Đồng thời phối hợp với công an để cung cấp đủ các mẫu theo yêu cầu.
Phía bệnh viện và Sở Y tế tỉnh đã thành lập hội đồng chuyên môn và mời thêm các chuyên gia.
Của Bệnh viện Bạch Mai để phân tích tìm ra nguyên nhân.
Theo Giám đốc Sở Y tế Hòa Bình đề xuất, cần sớm khôi phục lại khoa thận nhân tạo.
Để giảm tải bệnh nhân phải xuống tuyến trung ương, vì hiện đang có trên 100 bệnh nhân thường xuyên chạy thận.
Thời gian khôi phục lại phải mất ít nhất 10 ngày để bảo đảm an toàn cho các bệnh nhân.
Bộ trưởng Nguyễn Thị Kim Tiến gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình các bệnh nhân tử vong.
Và khẳng định Bộ Y tế sẽ chỉ đạo Sở Y tế, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, Công an tỉnh Hòa Bình để sớm tìm ra nguyên nhân vụ việc.